Trong những ngày đầu tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Giang tiếp tục có mưa trên diện rộng.
Mưa lớn đã gây sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều khu vực, gây thiệt hại to lớn về người và tài sản.
Tại huyện Quản Bạ, mưa lớn vào đêm ngày 8 tháng 7 làm đổ nhà trình tường.
Khiến anh Sân Đức Cường sinh năm 1987 ở thôn Na Lình, xã Nghĩa Thuận tử vong.
Còn tại huyện Bắc Quang, sạt lở đất đá cũng đã làm bị thương chị Nông Thị Sao, 41 tuổi, tại xã Hùng An.
Mưa lớn liên tục từ ngày 6 tháng 7 đã gây sạt lở đất đá làm hư hỏng nặng gần 200 ngôi nhà của người dân ở các huyện, thành phố trong tỉnh.
Mưa lớn cũng làm cho nhiều công trình công cộng trên địa bàn huyện bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Làm sập hoàn toàn nhiều phòng học tại trường tiểu học và trung học cơ sở xã Nậm Dịch, huyện Hoàng Su Phì.
Vùi lấp hoàn toàn các loại giấy tờ sổ sách và trang thiết bị phục vụ giảng dạy của giáo viên và học sinh.
Theo ước tính ban đầu, thiệt hại khoảng trên 10 tỷ đồng.
Hiện nay các cấp, các ngành cũng như Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh đang trực tiếp xuống địa bàn thăm hỏi.
Động viên các gia đình bị thiệt hại, đồng thời phối hợp với lực lượng tại chỗ tiến hành khắc phục hậu quả.
Lên các phương án ổn định cuộc sống trước mắt cũng như lâu dài cho các hộ dân.